Ba quả rocket đã rơi gần đại sứ quán Mỹ tại vùng xanh ở thủ đô Baghdad của Iraq.
Hiện chưa có thông tin về thương vong cũng như thiệt hại khác.
Còi báo động đã vang lên trên khắp vùng xanh ngay sau khi vụ tấn công xảy ra.
Mỹ từng cáo buộc các nhóm bán quân sự được Iran hậu thuẫn tiến hành các vụ tấn công tương tự.
Trong những tháng gần đây tại vùng xanh.
Tuy nhiên, cho đến nay chưa có bất kỳ nhóm nào lên tiếng nhận trách nhiệm.
Những ngày qua, các căn cứ quân sự tại Iraq có binh sĩ Mỹ đồn trú.
Cũng hứng chịu các cuộc tấn công bằng rocket và tên lửa.
Còn trước đó, ngày 12 tháng 1, quân đội Iraq thông báo có 4 binh sĩ bị thương.
Trong các vụ tấn công bằng rocket nhằm vào căn cứ không quân Balad ở tỉnh Salahuddin.
Các vụ tấn công nói trên xảy ra trong bối cảnh tình hình Trung Đông gia tăng căng thẳng.
Giữa các vụ tấn công trả đũa lẫn nhau giữa Mỹ và Iran.